Chiều ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết các lực lượng chức năng đã bắt thêm 6 nghi phạm.
Nâng tổng số nghi phạm bị bắt giữ lên 45 người trong vụ tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trong số này thì hai nghi phạm tự ra đầu thú trong đêm ngày 12 tháng 6.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những người liên quan khác còn đang bỏ trốn.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn xung quanh cần bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông thì cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Theo thông tin cung cấp, một số đối tượng tham gia vụ tấn công nói trên được xác định cư trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.

Cờ Đông Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa phát văn bản kêu gọi các đối tượng liên quan trong vụ tấn công vào trụ sở.
Xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng.
Các gia đình có con em, người thân vi phạm pháp luật hãy tích cực vận động, động viên họ ra đầu thú và thành khẩn khai báo để hưởng chính sách khoan hồng.
Kêu gọi đồng bào người dân trên địa bàn huyện tích cực tham gia tố giác tội phạm, cung cấp thông tin chính xác.
Giúp lực lượng chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm minh.
Đối với các trường hợp tiếp tục lẩn trốn phạm tội mới, khi bắt được sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Công an huyện sẽ bảo mật thông tin, bảo vệ thân nhân gia đình người đầu thú, người cung cấp thông tin.
Địa chỉ liên hệ đầu thú: Công an huyện Crong Búc, địa chỉ thôn Nam Tân, xã Chư Cơ Bô, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Số điện thoại 0262 350 5989 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Chuyển sang một thông tin khác.
Một người đàn ông 33 tuổi cư trú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Có những bình luận sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín cơ quan tổ chức trên mạng xã hội.
Liên quan đến vụ tấn công trụ sở xã ở Đắk Lắk đã bị xử phạt 7,5 triệu đồng.
Trước đó, ngày 11 tháng 6, người đàn ông này đã sử dụng tài khoản Facebook của mình vào bình luận với nội dung vô căn cứ.
Và hoàn toàn không đúng sự thật về vụ nhóm đối tượng tấn công trụ sở công an xã ở tỉnh Đắk Lắk.
Làm việc với cơ quan công an, người này thừa nhận bản thân thường xuyên truy cập vào các hội nhóm bàn luận về chính trị.
Mang nội dung xuyên tạc trên mạng xã hội, dẫn đến bản thân có sự thiếu hiểu biết và nhận thức lệch lạc.
Từ đó đã có những bình luận thiếu kiểm chứng, xúc phạm danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Căn cứ hành vi và mức độ vi phạm, Công an tỉnh Khánh Hòa đã xử phạt người đàn ông này 7,5 triệu đồng.
Yêu cầu gỡ bỏ tất cả các nội dung vi phạm, cam kết không tái phạm.
Tự ý giả chữ ký của giám đốc công ty để làm giả 73 bộ tài liệu cải tạo xe cơ giới.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Lê Đình Vĩ và Hàn Văn Thăng.
Cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, mặc dù không được giao nhiệm vụ làm hồ sơ xe cơ giới cải tạo.
Nhưng Hàn Văn Thăng và Lê Đình Vĩ đã lợi dụng sự quản lý lỏng lẻo của công ty.
Tự ý giả chữ ký của giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí ô tô Nhật Minh để làm giả 73 bộ tài liệu cải tạo xe cơ giới.
Sau đó sử dụng mang đi làm thủ tục thẩm định thiết kế tại Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Thanh Hóa.
Và đi làm thủ tục nghiệm thu tại các trung tâm đăng kiểm.
Qua xác minh thì Thăng và Vĩ đã làm giả nhiều loại giấy tờ, tài liệu như bản thuyết minh thiết kế xe cơ giới cải tạo.
Bản vẽ thiết kế xe cơ giới cải tạo, công văn đề nghị thẩm định, văn bản đề nghị kiểm tra chất lượng xe cơ giới cải tạo.
Biên bản nghiệm thu xuất xưởng xe cơ giới cải tạo.
Đổ thải gần 412 tấn chất thải công nghiệp trái phép ra môi trường.
Nguyễn Hữu Tuấn chú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội và Phạm Quang Sơn chú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố về hành vi xả chất thải chưa qua xử lý môi trường.
Trước đó thì ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng giao thông Long Nguyệt.
Trong quá trình hoạt động sản xuất bê tông nhựa nóng đã đổ thải gần 412 tấn chất thải công nghiệp trái phép ra môi trường.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Phạm Quang Sơn, phó giám đốc công ty.
Và Nguyễn Hữu Tuấn, quản lý trạm trộn công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng giao thông Long Nguyệt.
Là đối tượng trực tiếp thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật nêu trên.